Sáng ngày 15 tháng 10 tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Ban Thường vụ Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Khánh Hòa tổ chức hội nghị chương trình ký kết.
Phối hợp thực hiện công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Nội dung ký kết giữa Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam với Tỉnh ủy Khánh Hòa lần này tập trung vào các nội dung.
Như tăng cường sự trao đổi, cung cấp thông tin hai chiều về tình hình biển đảo Việt Nam.
Và tổ chức các hoạt động thực tiễn giữa hai bên, tổ chức các hoạt động hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển.
Góp phần giữ vững an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc, phối hợp thực hiện huy động nhân lực, phương tiện.
Tàu thuyền tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo, giúp nâng cao ý thức trách nhiệm của bà con ngư dân.
Thực hiện tốt chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về tình hình an ninh biển đảo.
Về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Qua đó góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội thành phố.
Kiên quyết kiên trì bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.